Thưa quý vị, lịch sử Việt Nam sẽ mãi ghi nhớ công lao của vị vua anh Minh Trần Nhân Tông.
Người có công lớn lãnh đạo nhân dân bảo vệ non sông.
Khi đất nước đã thái bình, đức vua nhường ngôi, từ bỏ quyền lực phú quý.
Tìm đến nơi non cao yên tử để học Phật tu hành, sáng lập nên thiền phái Trúc Lâm.
Một dòng thiền riêng của Việt Nam tồn tại mãi tới ngày nay.
Và hôm nay ngày 16 tháng 11, kỷ niệm 712 năm ngày mất của Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Mời quý vị khán giả cùng tiểu mục Ngày này năm xưa nhìn lại sự nghiệp.
Cũng như những đóng góp vô giá của ông cho đất nước, cho nhân dân.
Vua Trần Nhân Tông là một nhà chính trị tài ba, có tầm nhìn xa trông rộng.
Đã thực thi tư tưởng cai trị khoan sức dân, một người anh hùng chống quân xâm lược và là nhà văn hóa lớn.
Ngay khi mới lên ngôi, ông đã phải đương đầu với mối họa xâm lăng từ đế chế Mông Nguyên.
Trước tình thế hiểm nguy đó, vua Trần Nhân Tông đã tổ chức hội nghị Bình Than để bàn kế sách đánh giặc.
Tổ chức hội nghị Diên Hồng nhằm thể hiện tinh thần đoàn kết toàn dân tộc chống lại kẻ thù.
Tin tưởng giao phó trách nhiệm thống lĩnh toàn quân cho Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn.
Những sự chỉ đạo đó là nền tảng quan trọng để quân dân nhà Trần chiến đấu và chiến thắng trước quân Nguyên Mông.
Bảo vệ toàn vẹn độc lập của quốc gia Đại Việt.
Sau khi chiến thắng giặc ngoại xâm, vua nhường ngôi cho con là Trần Anh Tông.
Từ bỏ ngai vàng, vào Yên Tử tu hành rồi hiển Phật.
Một vị hoàng đế minh quân kỳ tài, góp phần tô thêm trang sử vàng trói lọi của dân tộc thời nhà Trần.
Tạo đỉnh cao nền văn minh Đại Việt.
Ông cũng là người sáng lập dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử.
Mang đậm dấu ấn Việt, kết nối và tổ chức giới tu hành thành giáo hội.
Kết dựng thiền phái với tư tưởng Phật giáo nhập thế.
Phật giáo đây. Cái may mắn cho chúng ta là lúc.

lần đầu tiên phật giáo của mình
Thần thống nhất như thế thì nó.
ở trong cái thời nhà trần
Cho nên từ cái chỗ đó mà phải nói là lần đầu tiên Phật giáo của mình mới thống nhất được ở trong cái thời nhà Trần. Những đóng góp to lớn của ông.
Đã được sử sách ghi nhận là.
Vị vua nhân từ, hòa nhã.
Cố kết lòng dân, sự nghiệp trung hưng.
Sáng ngời thuở trước, thực là.
Bậc vua hiền của nhà Trần.
Phải nói rằng trong suốt 10 thế kỷ.
Phong kiến của Việt Nam hiếm.
Có vị vua nào lãnh đạo đất nước.
Chống giặc ngoại xâm, để lại.
Một di sản văn hóa kỳ vĩ.
Như vua Trần Nhân Tông.